Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu cũng chịu thiệt hại lớn về tài sản.
Để chuẩn bị tốt cho năm học mới 2018-2019, ngay từ đầu tháng 7 năm 2018, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mường Tè đã cùng với chính quyền địa phương nỗ lực hỗ trợ, tu sửa và khắc phục các lớp học tạm để đón các em học sinh tựu trường.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Mù Cả là đơn vị chịu thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ vừa qua gây ra.
Toàn bộ cơ sở 2 của nhà trường với 17 phòng học, nhà công vụ, nhà bán trú cùng hệ thống công trình phụ bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Hiện tại phụ huynh học sinh cùng các thầy cô giáo đang tất bật dọn dẹp, sửa sang, khắc phục các phòng học cũ để các em học sinh có nơi học tập đúng với thời gian chung của tỉnh Lai Châu.

Theo báo cáo của Phòng Giáo dục huyện Mường Tè, trong đợt mưa lũ lịch sử xảy ra vừa qua, toàn huyện có 22 phòng học, phòng công vụ, 3 nhà bếp ăn và nhiều công trình phụ trợ khác bị lũ cuốn trôi và hư hỏng, tổng thiệt hại ước tính trên 3 tỷ đồng.
Hiện tại phần lớn các em học sinh đã tựu trường nên ngành giáo dục Mường Tè đang cùng chính quyền địa phương gấp rút khắc phục khó khăn để bảo đảm nơi ăn, chốn ở và học tập của các em học sinh.
Qua cái lũ.
Mưa lũ vừa rồi là hệ thống cơ sở phòng lớp học cũng có ảnh hưởng ở một vài điểm.
Trong cái thời điểm này thì chúng tôi cũng đã thực hiện các giải pháp cùng với chính quyền địa phương, rồi là tham mưu lên cấp trên, rà soát lại cái số phòng lớp học bị ảnh hưởng để tu sửa lại.
Và những cái phòng lớp học mà đã bị hỏng hoàn toàn, bị ngập hỏng hoàn toàn thì tham mưu cho huyện là xây dựng phòng lớp học mới.
Đang thực hiện mặt bằng cũng như đang xây dựng.
Trước tiên thì để đảm bảo cho năm học mới thì chúng tôi có giải pháp họp với dân và chính quyền địa phương để vận động các em ra trung tâm học.
Mưa lũ đi qua đã làm tổn thất lớn về vật chất và.
Tinh thần của bà con nhân dân các dân tộc.
Với sự nỗ lực của ngành giáo dục và chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm, các em học sinh nơi huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu sẽ đón năm học mới thuận lợi hơn.